Sau 2 ngày xét xử, đại diện Viện Kiểm sát đã công bố xong bản cáo trạng luận tội bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm gây thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Hôm nay bảy tháng 3, hội đồng xét xử bắt đầu tiến hành phần xét hỏi về hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Đây được xem là nội dung trọng tâm, quan trọng nhằm làm rõ thêm nhiều tình tiết, bản chất vụ việc cũng như phương thức phạm tội mà các bị cáo đã thực hiện.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB là người trả lời thẩm vấn đầu tiên.
Bị cáo Văn bị truy tố về tội tham mô tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo cáo trạng, Trương Mỹ Lan thường xuyên gọi cho Văn để thực hiện hành vi rút tiền SCB thông qua khoản vay và bị cáo Lan đã có chủ trương chỉ đạo.
Để SCB giải ngân khoản vay. Theo bị cáo Văn, số tiền sau khi giải ngân các khoản vay.
Đứng tên các cá nhân, công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp là để trả nợ cũ tại ngân hàng SCB, trả khoản vay ở ngân hàng khác.
Mua dự án mới, đầu tư vào dự án và sử dụng các mục đích khác không đúng với phương án vay vốn trong hồ sơ vay.
Văn cũng là người trực tiếp đưa hối lộ 4 lần theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan cho Đỗ Thị Nhàn, trưởng đoàn thanh tra.
Tại cơ quan điều tra, Văn đã chủ động khai báo chi tiết việc đưa tiền cho Nhàn và các cá nhân khác trong quá trình thanh tra, tố giác hành vi của Nhàn.
Từ trước khi khởi tố vụ án, hợp tác tích cực với cơ quan điều tra, do đó không xem xét trách nhiệm hình sự Văn về tội đưa hối lộ.
Trước đó nhận thấy hành vi phạm tội của Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Capella, phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được xét xử độc lập, không liên quan tới hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm, xét đơn đề nghị của luật sư và tình trạng sức khỏe của bị cáo Trí.
Tòa chấp nhận cho bị cáo này được ở lại trại tạm giam, khi nào cần trích xuất bị cáo tới tòa, hội đồng xét xử sẽ thông báo cho lực lượng dẫn giải.
Tại vùng biển tỉnh Tiền Giang, lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ tàu vận chuyển gần 4.000 lít dầu đeo và 69 thùng nhớt Castrol không rõ nguồn gốc.
Theo đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Đối với tàu TG 92233 TS, trên tàu có 5 thuyền viên do ông Nguyễn Tấn Vũ, sinh năm 1979, chú huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác đã phát hiện trên tàu chở khoảng 4.000 lít dầu đeo chưa rõ chất lượng và 69 thùng nhớt Castrol.
Tất cả số hàng hóa này đều không xuất trình được đầy đủ hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc lô hàng trên.
Hiện lực lượng chức năng đã lai dắt về cảng Hải đoàn 18 Bộ đội Biên phòng để tiến hành điều tra, xác minh xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Cụ thể tại ấp Đồng Kỳ, xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng phát hiện một xe ô tô tải mang biển kiểm soát 67C 04942 chạy từ hướng xã Khánh An về xã Quốc Thái.
Trên xe có chứa 600 chai dầu có nhãn hiệu do nước ngoài sản xuất, ba xe đạp nhãn hiệu nước ngoài sản xuất đã qua sử dụng, cùng hàng trăm các sản phẩm hóa mỹ phẩm.
Tổng trị giá tang vật khoảng 50 triệu đồng. Đối tượng vận chuyển không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật. Chỉ trong vòng ít ngày, hai sự cố liên tiếp đã xảy ra với Facebook, nền tảng mạng xã hội lớn nhất thế giới. Mặc dù Facebook đã được khôi phục, tuy nhiên các chuyên gia an ninh mạng cũng đưa ra.
chỉ trong vòng ít ngày hai sự cố liên tục
Tin Messenger đều dừng hoạt động trên toàn thế giới. Trong khoảng thời gian này, tất cả các tài khoản đều bị đăng xuất, không thể đăng nhập trở lại.
Sau sự cố này, anh Lê Công Thành, một chuyên gia công nghệ thông tin, liên tục nhận được các cuộc điện thoại nhờ sự trợ giúp của người thân.
Rất nhiều người gọi điện hỏi xem là hình như họ nghĩ là tài khoản Facebook của mình bị hacker chiếm đoạt.
Và họ báo là không đăng nhập được, và sau khi tôi vào cái tài khoản Facebook của mình thì cũng thấy không đăng nhập được.
Thì sau đó tôi lên trên mạng xã hội Twitter.
Thì tôi thấy là đây là tình trạng xảy ra trên toàn cầu.
Rất nhiều người khác trên thế giới cũng gặp tình trạng tương tự.
Và nó diễn ra trong khoảng độ 45 phút thì sau đó chúng ta lại vào Facebook được bình thường.
Tuy Facebook đã được khôi phục, nhưng mỗi lần xảy ra lỗi, không ít người dùng có tâm lý lo lắng muốn lấy lại tài khoản nhanh chóng.
Theo các chuyên gia an ninh mạng, thông thường tin tặc hoặc các đối tượng lừa đảo rất nhạy cảm với các sự kiện kiểu như thế này.
Sẽ có nhiều hình thức ăn theo như hướng dẫn đăng nhập Facebook khi gặp lỗi, dịch vụ khôi phục mật khẩu nhanh nhất được đưa ra.
Lợi dụng các cái sự kiện tương tự như vậy thì sẽ dựng lên những cái website mà có những cái hướng dẫn giả mạo.
Và khi mà người dùng truy cập vào những cái website này và làm theo các cái hướng dẫn giả mạo đó.
Thì có thể vô tình sau đó sẽ cung cấp những cái thông tin mang tính cá nhân như là tài khoản, mật khẩu.
Và thậm chí là cung cấp cả cái mã OTP mà được gửi về trong điện thoại lên cái website giả mạo đó.
Và khi mà chúng ta cung cấp các cái thông tin như vậy thì sau đó thì chúng ta có thể sẽ bị chiếm cái tài khoản Facebook.
Thủ đoạn chung của các đối tượng là.
Yêu cầu người dùng cung cấp một số thông tin cá nhân như tên đăng nhập, mật khẩu, số điện thoại.
Địa chỉ email, mã OTP hoặc thông tin thẻ tín dụng để xác minh danh tính và thực hiện việc lấy lại tài khoản.
Đối tượng xấu cũng có thể bắt nạn nhân đóng một khoản tiền cọc.
Đến khi đã đạt được mục đích, kẻ lừa đảo chặn cuộc trò chuyện với nạn nhân hoặc xóa luôn tất cả các dấu vết.
Khi mà chúng ta có một cái sự cố nào đó với các cái tài khoản, không chỉ Facebook mà các cái tài khoản khác.
Như là các cái tài khoản về Telegram hay Viber hay là thậm chí là Zalo.
Thì chúng ta cần liên hệ trực tiếp với bộ phận hỗ trợ kỹ thuật của các nhà cung cấp dịch vụ.
Chúng ta không nên sử dụng các cái dịch vụ bên ngoài.
Bởi vì rất có thể những cái dịch vụ này sẽ có những cái dịch vụ giả mạo.
Và khi mà chúng ta sử dụng các cái dịch vụ này thì các cái thông tin mà chúng ta cung cấp cho các cái dịch vụ này.
Sau đó sẽ được các đối tượng xấu sử dụng và làm cái mục đích xấu.
Ví dụ như là chiếm đoạt tài khoản hay là thậm chí là sử dụng cái tài khoản của chúng ta tham gia vào các cái vụ lừa đảo khác.
Để phòng tránh, các chuyên gia an ninh mạng khuyến cáo trong mọi tình huống người dùng.
Cần bình tĩnh. Nếu tự nhiên không truy cập được tài khoản mạng xã hội.
Thì không nên vội vàng tìm cách đăng nhập trở lại hay khôi phục mật khẩu ngay.
Mà có thể hỏi thêm bạn bè mình có gặp hiện tượng tương tự không.
Nếu nhiều người gặp thì nên đợi để nhà cung cấp dịch vụ đưa ra thông báo và giải quyết sự cố.
Đảm bảo cung cấp đủ nguồn vốn tín dụng, tuyệt đối không để ách tắc.
Chậm trễ nhằm hỗ trợ tăng trưởng kinh tế.
Kiểm soát lạm phát, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký và ban hành công điện số 18.
Về điều hành tăng trưởng tín dụng.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước khẩn trương rà soát toàn diện.
Kết quả cấp tín dụng của hệ thống các tổ chức tín dụng đối với nền kinh tế.
Từng ngành, từng lĩnh vực để có thể có những biện pháp điều hành tăng trưởng tín dụng.
Lãi suất sao cho hiệu quả nhất.
Tính đến ngày 21 tháng 2 vừa qua, tín dụng đã giảm khoảng 1% so với cuối năm.
Nguyên nhân một phần bởi nhu cầu vốn đầu năm thường yếu hơn so với cuối năm.
Tuy nhiên, năm 2024 là năm tăng tốc có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh.
Tế xã hội 5 năm 2021 2025.
Vì thế cần phải có những giải pháp khơi thông tín dụng.
Hiện các ngân hàng thương mại cũng đang nỗ lực tìm kiếm các doanh nghiệp.
Có nhu cầu vốn để cho vay.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến cuối tháng 1 năm nay.
Lãi suất cho vay bình quân các giao dịch phát sinh mới của các ngân hàng thương mại.
Tiếp tục giảm thêm 0,25% một năm so với cuối năm 2021.
Xuất khẩu thủy sản đầu năm 2024 đã có tín hiệu lạc quan hơn.
Với kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng chủ lực đều tăng.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Kim ngạch xuất khẩu thủy sản tháng 2 năm 2024.
Ước đạt 564 triệu usd, giảm 8% so với cùng kỳ năm 2023.
Mức sụt giảm này vẫn là con số tích cực vì tháng 2 năm nay có kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Lũy kế 2 tháng đầu năm, xuất khẩu thủy sản đạt trên 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 23% so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong đó xuất khẩu tôm và cá ngừ đều tăng 37% so với cùng kỳ.
Trong khi cá cha tăng 15% và các loại cá khác tăng 8.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP.
Ngoài tìm kiếm mở rộng thị trường, việc cung cấp thêm nguồn vốn tiếp sức cho ngành.
Là yêu cầu cần thiết hiện nay để ngành sớm phục hồi và tăng trưởng.
Các doanh nghiệp đã và đang áp dụng nhiều giải pháp để duy trì hoạt động.
Như tiết giảm chi phí, tìm kiếm thêm đối tác, mở rộng thị trường đầu ra.
Củng cố khối liên kết từ khâu nuôi, chế biến đến xuất khẩu.
Liên Bộ Tài chính, Bộ Công Thương thông báo thay đổi giá bán lẻ xăng dầu.
Trong kỳ điều chỉnh mới, thời gian áp dụng bắt đầu từ 15 giờ chiều nay, ngày 7 tháng 3.
Cụ thể, cơ quan quản lý quyết định giảm 270 đồng một lít đối với xăng E5 RON 92.
Xuống còn 22.750 đồng một lít, giảm 340 đồng một lít đối với xăng RON chín mươi.
Xuống còn 23.920 đồng một lít. Như vậy đây là lần thứ ba giá xăng giảm.
Kể từ đầu năm 2024. Tương tự, giá dầu diesel giảm 300 đồng một lít xuống 20.770 đồng một lít.
Ở kỳ điều hành giá xăng dầu gần đây nhất ngày 29 tháng 2, giá xăng dầu được điều chỉnh.
Theo hướng tăng giá xăng, giảm giá dầu. Tương tự các kỳ trước, tại kỳ điều hành hôm nay.
Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập và cũng không chi quỹ bình ổn đối với hầu hết.
Các loại xăng dầu trừ dầu ma rút chi 300 đồng một lít. Liên quan đến thị trường xăng dầu.
Bộ Công Thương mới đây cho biết sẽ khẩn trương nghiên cứu, trình chính phủ dự thảo nghị định.
Về quản lý kinh doanh xăng dầu theo hướng giảm số lượng doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu.
Sang ngày quốc tế phụ nữ mùng 8 tháng 3, thị trường hoa và quà tặng trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội càng trở nên sôi động. Tại các cửa hàng, trung tâm thương mại được trang hoàng.
Đèn hoa lộng lẫy, bắt mắt, những món quà tặng hấp dẫn cùng chương trình khuyến mãi giảm giá.
Được tung ra dịp này nhằm thu hút người mua.
Hoa tươi luôn là món quà được nhiều người ưa chuộng trong dịp lễ dành cho phái nữ.
Theo ghi nhận của phóng viên tại các cửa hàng kinh doanh hoa tươi tại địa bàn.
Quận Cầu Giấy, Đống Đa, cho thấy thị trường hoa tươi ngày 8 tháng 3 năm nay phong phú.
Với đa dạng các loại hoa trong nước và nhập khẩu. Giá hoa giao động từ 200.000 đồng.
Đến 1,5 triệu đồng một bó. Theo đó, hoa hồng có giá từ 10 đến 30 nghìn đồng một bông tùy loại.
Mao lương giá giao động từ 25.000 đến 50.000 đồng một bông. Đặc biệt, loại hoa được yêu thích.
Trong thời gian gần đây nhiều nhất là hoa tulip với mức giá từ 150.000 đến 200.000 đồng một bông. Về các mặt hàng hoa nhân ngày mùng 8 tháng 3 này thì anh mình thấy rất là phong phú.

Tuy nhiên thì khách hàng có thêm những lựa chọn về hoa với kinh phí hợp lý hơn một chút, phù hợp túi tiền khách hàng.
Ngoài ra nữa thì khách hàng cũng thiên hướng về màu sắc, cũng là màu sắc rực rỡ và tươi mới như màu đỏ hay màu hồng.
Ngoài hoa tươi, thị trường quà tặng cho ngày 8 tháng 3 còn khá đa dạng, phong phú với những món quà thiết thực.
Có giá trị sử dụng lâu dài dành cho chị em phụ nữ và phù hợp với từng lứa tuổi.
Đối với khách hàng là sinh viên, học sinh sẽ là những mặt hàng quà tặng là đồ lưu niệm, thú bông, thiệp, set bánh ngọt.
Đối với khách hàng là công nhân, viên chức, doanh nhân thường hướng đến các sản phẩm như mỹ phẩm, trang sức, quần áo, phụ kiện, sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Thấy các mấy cái thú gấu bông nó rất là xinh nên là mình muốn mong tặng cho các bạn ấy rất nhiều, kiểu nó kiểu vừa xinh vừa ấm mà người ta có thể để trên văn phòng hoặc là mang về nhà có thể trang trí các thứ cũng được.
Cái lượng khách hàng nhà mình nó vẫn ổn định và mình thấy cái lượng mua thì vẫn như mọi khi, không có gì thay đổi, nhưng mà năm nay nó sẽ rất nhiều đa dạng mặt hàng vì nó có nhiều phương thức.
Ví dụ như là năm nay thì chị thấy khách hàng thích về truyền thống, tức là cái đồ handmade tự làm, thì nhà chị cũng phục vụ đầy đủ, kể cả từ những cái hộp quà mình có thể cho những cái tức là nguyên liệu mà tự nhiên vào để tặng nhau.
Ngoài ra, các mặt hàng như quần áo, đồ trang sức cũng đang thu hút một lượng lớn người mua bởi các hãng sản xuất đã đưa ra thị trường nhiều mẫu mã mới, thiết kế tinh xảo, chất lượng và bền đẹp.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin.
Kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Ngay từ đầu những ngày tháng 3, thị trường quà tặng ở thành phố Hồ Chí Minh đã rất nhộn nhịp, phong phú với nhiều món quà tặng nhẹ nhàng, bắt theo tiêu chí tối giản nhưng thể hiện được ý nghĩa tình cảm.
Thị trường quà tặng năm nay ở thành phố Hồ Chí Minh được cho là nhộn nhịp hơn và cũng gấp gáp hơn nhiều so với các năm trước.
Bởi 8 tháng 3 năm nay đến sớm, diễn ra ngay sau Tết Nguyên đán.
Nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng có những xu hướng mới như ưu tiên những sản phẩm xanh hoặc các phần quà thiết thực cho cuộc sống.
Hoa tươi luôn là sự lựa chọn đầu tiên của phái mạnh.
Cũng bởi vậy, một vài năm trở lại đây, thị trường sáng tạo thêm các sự kết hợp giữa hoa với các phần quà khác như đồ ăn, mỹ phẩm, trái cây và thu hút rất nhiều khách hàng, đem lại lợi nhuận lớn cho người bán.
Thị trường hoa tươi cũng khởi động từ rất sớm, từ cuối tháng 2.
Giá của một set hoa tươi kèm nước uống dao động từ 70.000 đến 100.000 đồng tùy loại nước và kiểu cắm hoa.
Trong khi đó, giỏ hoa tươi với quả được trao bán với giá từ 600.000 đồng đến vài triệu tùy kích cỡ giỏ và loại quả.
Cũng như những dịp gần đây, mua sắm online trở thành xu hướng khi khách hàng có thể tham khảo, lựa chọn nhiều mặt hàng mẫu mã mà không cần đến cửa hàng trực tiếp.
Cũng như mỗi năm, các sản phẩm mạ vàng sang trọng đắt đỏ lại được nhiều người ưa chuộng, chọn mua làm quà tặng.
8 tháng 3 cho người thân.
Ngày lễ quốc tế phụ nữ 8 tháng 3, thị trường quà tặng trở nên vô cùng sôi động.
Bên cạnh những món quà truyền thống thì quà tặng mạ vàng cũng được nhiều khách hàng tìm mua, trong đó có sản phẩm hoa hồng mạ vàng 24K.
Giá các sản phẩm này giao động từ 2,5 triệu đến 3 triệu đồng trên một bông, tùy loại.
Ngoài hoa hồng, khách hàng có thêm khá nhiều lựa chọn khác như hoa lan hồ điệp mạ vàng 8,5 triệu đồng trên một bông, tranh chữ mẹ mạ vàng 4,5 triệu đồng trên một bức.
Những ngày này.
Trên mạng xã hội, những món quà mạ vàng được quảng cáo rầm rộ, đa phần đều là những thiết kế nữ tính, phù hợp làm quà tặng bà, mẹ, bạn gái nhân dịp 8 tháng 3 sắp tới.
Hầu hết sản phẩm mạ vàng đều được quảng cáo mạ bằng vàng 24K.
Về cơ bản, những sản phẩm này thu hút sự chú ý của khách hàng.
Tuy nhiên, mức giá khá cao, giao động từ khoảng 2 triệu đến 3 triệu đồng trở lên cho một món.
Ngoài ra, đa phần các cửa hàng bán quà tặng mạ vàng đều không thu mua lại sản phẩm cũ.
Do vậy, người mua nên xác định tâm lý mua với mục đích trang trí, thỏa mãn sở thích và khó có khả năng mua đi, bán lại hoặc kinh doanh để chênh lệch lợi nhuận.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang tuyển dụng lao động tại các cửa ngõ như bến tàu, bến xe.
Hoạt động này được Trung tâm Dịch vụ Việc làm cùng các doanh nghiệp phối hợp thực hiện.
Nhằm tuyển dụng được đầy đủ lao động cho hoạt động sản xuất kinh doanh đang có tín hiệu khởi sắc.
Nguyễn Tâm Thành, sinh viên học tại thành phố Hồ Chí Minh vừa từ tỉnh Phú Thọ quay lại thành phố sau kỳ nghỉ Tết.
Vừa đặt chân xuống sân ga, Thành được giới thiệu một công việc bán thời gian. Vừa hay đúng thời điểm đang có nhu cầu làm thêm.
Có được giới thiệu về công việc thì như sinh viên cả thì bọn em cũng cần công việc để mà trang trải cuộc sống nó cũng quan trọng.
Cũng thêm được kinh nghiệm sống và kinh nghiệm làm việc.
Những doanh nghiệp đặt trụ sở tuyển dụng tại sân ga như thế này.
Có nhu cầu khá lớn về số lượng người lao động, bao gồm cả doanh nghiệp dịch vụ và doanh nghiệp sản xuất.
Thông thường họ vẫn tuyển dụng qua website, qua các hội chợ việc làm tại các trường, nhưng sau Tết nguồn cung vẫn chưa đủ cầu.
Nhu cầu tuyển dụng bên em hiện tại đang tuyển từ 300 cho đến 400 lao động, có cả part time với lại full time luôn.
Hàng ngày khi mà người lao động từ các tỉnh đổ về, bên em sẽ đưa những cái thông tin tuyển dụng trực tiếp đến tay của họ.
Khi mà họ có nhu cầu tuyển dụng thì họ có thể đến trực tiếp bàn để bên em tư vấn và trao đổi chi tiết hơn về những chính sách phúc lợi hay là chi tiết công việc như thế nào.
Và bên em cũng sẽ xem là ở khu vực của họ đang ở đâu thì bên em sẽ đưa về gần nhà của họ để cho họ thuận tiện.
Chỉ tính riêng nhu cầu tuyển dụng thông qua Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thành phố Hồ Chí Minh thì số doanh nghiệp đăng ký thời điểm này là 124 doanh nghiệp.
Với nhu cầu tuyển dụng hơn 21.000 người lao động, chủ yếu tập trung vào các ngành hàng may mặc, giày da, điện tử.
Người lao động có thể là tin tưởng và chúng tôi hoàn toàn giới thiệu miễn phí.
Có thể là hôm nay người lao động chưa có tiếp cận được công việc ngay tại cái điểm tư vấn này, nhưng đó là một cái địa điểm, một cái nơi.
Và chúng tôi cũng treo rất rõ ở đó có các cái địa chỉ như Zalo, Facebook, số điện thoại, địa chỉ để người lao động có thể tiếp cận sau cái buổi mà gặp nhau tại các cái điểm tư vấn này.
Dự kiến cái nhu cầu nhân lực sau dịp Tết Nguyên đán năm 2024 cần khoảng 52.000 chỗ làm việc.
Trong đó nó tập trung ở các cái khu vực thương mại dịch vụ, công nghiệp, xây dựng.
Sau Tết, người lao động chưa trở lại thành phố hoàn toàn.
Trong khi tại nhiều doanh nghiệp, đơn đặt hàng đang dồn dập đến hết quý 1 và đã có đến hết quý 2.
Hiện thành phố đang phối hợp thực hiện nhiều giải pháp để tìm kiếm cũng như nâng cao chất lượng nguồn lao động.
Theo khảo sát, hiện nhu cầu về nhân lực qua đào tạo của các doanh nghiệp chiếm gần 87% trong tổng nhu cầu tuyển dụng.
Sau 4 tháng bị Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh rút giấy phép hoạt động hồi cuối năm ngoái.
Đến đầu tháng 3 năm 2024, nhà xe Thành Bưởi đã được cấp phép trở lại.
Tuy nhiên, số lượng hành khách đi xe rất vắng.
Tại trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi, nhà xe Thành Bưởi, số 266, 268 Lê Hồng Phong.
Quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đã được cấp phép và hoạt động trở lại, nhưng số lượng hành khách rất vắng vẻ.
Chủ yếu nhân viên làm việc bốc xếp hàng hóa ký gửi.
Bên trong phòng vé và nhà chờ đều vắng khách.
Được biết, ngày 27 tháng 2, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã ký cấp lại.
Giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô cho nhà xe Thành Bưởi.
Cho các loại hình được hoạt động trong giấy phép, gồm kinh doanh vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng, kinh doanh vận tải khách du lịch.
Và kinh doanh vận tải hàng hóa bằng ô tô, xe container.
Sau khi cấp lại giấy phép kinh doanh vận tải theo quy định, Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Sẽ tiếp tục theo dõi và kiểm tra việc thực hiện các biện pháp khắc phục hậu quả.
Đã xử phạt hành chính hồi đầu tháng 11 năm ngoái.
Tính đến hết tháng 1 năm 2024, vùng Đông Nam Bộ thu hút được gần 20.000 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Với tổng vốn đăng ký khoảng 183 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, xu hướng phát triển bền vững đặt nhiều địa phương vào thế phải từ chối những dự án không xanh.
Khác với cuộc đua xuống đáy.
Đầu tư bằng mọi giá như trước đây.
Những tỉnh thành có quy mô kinh tế lớn cũng cân nhắc hơn trong việc lựa chọn nhà đầu tư.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Doanh nghiệp sản xuất bao bì giấy này quyết định đầu tư xây dựng nhà máy.
Tại khu công nghiệp Mỹ Phước, Bình Dương.
Theo yêu cầu của chính quyền địa phương, doanh nghiệp phải thực hiện sản xuất.
Và tiêu thụ tài nguyên dựa trên mô hình kinh tế tuần hoàn.
Thu hồi giấy phế liệu để tái sản xuất thông qua quy trình sản xuất xanh và carbon thấp.
Để giúp giấy trở thành vật liệu đóng gói xanh.
Doanh nghiệp đã rót vốn hơn 1 tỷ đô la Mỹ để đáp ứng mục tiêu của quy trình xanh hóa.
Cùng với xu hướng tiêu dùng nhanh, chúng tôi đã và đang nỗ lực chuyển đổi sản xuất xanh.
Áp dụng mô hình kinh tế tuần hoàn để sản phẩm của mình đáp ứng được.
那 也 因应了整 个世 界的 一 个 Các yêu cầu xanh hóa của thị trường và khách hàng.
Với phương châm không đánh đổi môi trường lấy kinh tế.
Kiên quyết loại bỏ những dự án gây ô nhiễm môi trường.
Bình Dương tập trung thu hút các dự án có công nghệ tiên tiến.
Tiết kiệm nguyên liệu và năng lượng theo hướng sản xuất xanh.
Sở Công Thương cũng đã triển khai một số cái giải pháp để thực hiện cái nền kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn, cái sản phẩm thân thiện với môi trường như là điện mặt trời.
Và các nhân liệu sạch để cho các doanh nghiệp là đảm bảo về cái môi trường.
Đồng thời cũng giảm được cái chi phí cho các doanh nghiệp.
Xanh hóa quy trình thu hút các nhà đầu tư phải kể đến thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu thu hút FDI của Việt Nam.
Với trên 12.400 dự án, trong đó có nhiều dự án xanh có số vốn lớn.
Doanh nghiệp trong lĩnh vực công nghệ năng lượng điện tử đến từ Pháp này cho biết.
Sẽ tiếp tục chọn thành phố Hồ Chí Minh để mở rộng đầu tư.
Vì theo doanh nghiệp, thành phố Hồ Chí Minh đang có định hướng tương đồng.
Trong việc phát triển năng lượng sạch, sản phẩm ứng dụng công nghệ AI.
Chúng tôi chú trọng vào việc đẩy nhanh hơn nữa những cái giải pháp.
Về phần mềm, những giải pháp về trí tuệ nhân tạo.
Để giúp cho cái ngành năng lượng trở nên xanh hơn, thông minh hơn và bền vững hơn.
Thành phố đang hoàn thiện để trình Hội đồng Nhân dân.
Ban hành cái khung chính sách tăng trưởng xanh của thành phố.
Dự kiến là sẽ trình Hội đồng dân vào kỳ họp giữa năm 2024 này.
Thì chúng tôi sẽ tập trung để giảm phát thải thông qua cái giao thông.
Chúng tôi sẽ giảm phát thải thông qua cái sản xuất.
Đó là bằng cách là chuyển đổi công nghệ.

bằng cách áp dụng kinh tế từng hoạt
Những xu hướng mới và những chuyển biến mạnh mẽ từng ngày.
Của nền kinh tế thế giới đang tạo ra sức ép to lớn.
Đối với sự chuyển dịch của kinh tế Việt Nam nói chung.
và chính sách thu hút đầu tư nước ngoài nói riêng.
Để không bị bỏ lại phía sau, các địa phương tăng tốc xây dựng chiến lược riêng.
Để thu hút đầu tư xanh một cách hiệu quả.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.